Hà Nội đón không khí lạnh hiếm gặp, sáng tháng 5 ra đường cứ ngỡ đông về.
Triều Tiên huy động quân đội chống dịch COVID-19.
Thượng Hải dỡ bỏ dần các biện pháp hạn chế phòng COVID-19.
Ô tô đâm liên hoàn, đường vành đai 3 trên cao ùn tắc kéo dài.
Bốn thành viên trong gia đình thoát chết khi ô tô con bất ngờ bốc cháy.
Kính chào quý vị và các bạn quay trở lại với bản tin trưa trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sáng nay đi đường chắc hẳn khán giả thủ đô cảm nhận được không khí rất khác của Hà Nội.
Vào thời điểm giữa tháng 5, khi thời tiết se lạnh như mùa thu.
Vâng, Hà Nội đang trải qua những ngày thời tiết đặc biệt nhất trong năm khi gió mùa đông bắc tràn về giữa mùa hạ.
Nhiều người đùa vui rằng sáng tháng 5 ra đường cứ ngỡ đông về.
Những ngày này, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh hiếm gặp.
Tuy cường độ không mạnh nhưng nền nhiệt tại các tỉnh Bắc Bộ vẫn giảm khá sâu.
Vùng đồng bằng nền nhiệt giảm khoảng 10 độ, giao động từ 20 đến 22 độ.
Vùng núi cao có nơi xuống 17 độ, trời lạnh.
Tại Hà Nội, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay được dự báo 24 độ.
Về đêm và sáng, nền nhiệt chỉ ở mức 20 độ.
Với mức nhiệt này, người dân ra đường vào sáng sớm vẫn cảm nhận được cảm giác lạnh như đầu đông.
Trên đường phố Hà Nội vào sáng sớm, hầu hết người dân đều phải khoác thêm một lớp áo khoác gió bên ngoài để tránh lạnh.
Thời tiết se lạnh.
Nhưng tạnh giáo khiến Hà Nội tháng 5 như cuối thu đầu đông.
Nhiều trẻ em còn được phụ huynh bọc kín mít khi ra đường.
Dự báo tình trạng sáng thu, trưa hè, đêm đông tại Hà Nội và các tỉnh miền Bắc sẽ kéo dài trong khoảng vài ngày nữa.
Nền nhiệt xuống mức 20 độ đã khiến nhiều người dân ra đường vào sáng sớm co ro.
Đây cũng là thời tiết lý tưởng để người dân ra đường tận hưởng không khí dễ chịu.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm qua và sáng sớm nay 16 tháng 5.
Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và hầu hết các nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Dự báo ngày hôm nay 16 tháng 5, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Ngày hôm nay 16 tháng 5, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Phía Tây Bắc Bộ sáng nay còn có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời mát, vùng núi có nơi chuyển lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ, vùng núi có nơi từ 17 đến 19 độ.
Khu vực Hà Nội không mưa, trời mát với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Với tiết trời xe lạnh sẽ còn diễn ra vài ngày nữa tại miền Bắc.
Quý vị và các bạn hãy nhớ ra đường mang thêm áo khoác mỏng và chú ý hơn về những bệnh liên quan tới đường hô hấp.
Trở lại với những tin tức COVID-19 trong bản tin ngày hôm nay.
Theo nghiên cứu mới cho thấy, mũi tiêm thứ tư có thể tăng cường khả năng bảo vệ miễn dịch vượt quá mức đỉnh đạt được sau mũi tiêm thứ ba.
Các nhà nghiên cứu cho biết mũi tiêm thứ tư có thể cải thiện hơn nữa các phản ứng miễn dịch.
Tại Anh, hiện đang tiêm mũi thứ tư cho những người từ 75 tuổi trở lên và những người trên 12 tuổi bị ức chế miễn dịch.
Giáo sư Sophos tại Viện Nghiên cứu Chăm sóc Sức khỏe Quốc gia của Anh, NIHR, người đứng đầu thử nghiệm mới của Anh, Cobus cho biết.
Chúng tôi đã chứng minh liều thứ tư của vaccine COVID-19 có thể tăng cường đáng kể cả kháng thể và miễn dịch tế bào khi tiêm hơn 6 tháng sau liều thứ ba.
Các nhà nghiên cứu thử nghiệm CovBoost cho biết.
Trên tạp chí Bệnh truyền nhiễm Lancet đã báo cáo cách họ đo lường phản ứng miễn dịch ở 166 người tham gia.
Những người tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ tư 7 tháng sau khi tiêm mũi Pfizer, BioNTech thứ ba.
Tất cả những người tham gia có hai mũi đầu tiên là vaccine Pfizer, BioNTech hoặc Oxford AstraZeneca.
Một nửa được phân bổ ngẫu nhiên để nhận đủ liều Pfizer BioNTech khi tiêm mũi thứ tư.
Những người còn lại được tiêm một nửa liều Moderna.
Ở cả hai nhóm không có tác dụng phụ nghiêm trọng nào liên quan đến vaccine.
Cùng với đó, nhóm nghiên cứu đã phân.
nhóm nghiên cứu đã phân tích dữ liệu từ một trăm ba mươi ba người tham gia
Phát hiện ra rằng 14 ngày sau khi tiêm mũi thứ tư.
Lượng kháng thể tăng gấp 1,6 lần ở những người được tiêm vaccine Pfizer, BioNTech.
Và tăng hơn gấp hai lần ở những người được tiêm một nửa liều Moderna.
So với 28 ngày sau mũi thứ ba, khi nồng độ kháng thể vẫn ở mức cao nhất.
Mặt khác, mức độ kháng thể và tế bào T tăng lên đáng kể 14 ngày sau khi tiêm mũi thứ tư ở cả hai nhóm.
Nhóm nghiên cứu viết.
Kết quả của chúng tôi về khả năng sinh miễn dịch cũng phù hợp với bằng chứng quan sát về.
Hiệu quả của vaccine tại Israel.
Cho thấy khả năng bảo vệ chống lại nhiễm trùng có triệu chứng và bệnh nặng khi tiêm nhắc lại mũi thứ tư.
Giáo sư Alman nói.
Ngược lại, nếu nhiều người trong chúng ta, ngay cả với lượng kháng thể biểu kiến cao.
Có ít kháng thể chống lại Omicron.
Thì càng nên cấp bách tiêm liều thứ tư ở mọi nhóm tuổi để tăng cường trở lại mức bảo vệ.
Đến sáng 15 tháng 4, thế giới có trên 502,72 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 6,21 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
các mũi tiêm bổ sung ngừa covid mười chín
Có hiệu quả nhất định, đặc biệt đối với người cao tuổi và những người có hệ miễn dịch kém.
Đây là kết luận được rút ra từ nghiên cứu của các nhà khoa học Nhật Bản và Israel.
Theo đó, một tháng sau khi tiêm mũi thứ ba.
Mật độ kháng thể bình quân của người được tiêm bằng vaccine của hãng Pfizer.
Cao gấp 52,1 lần so với thời điểm trước khi tiêm.
3 tháng sau khi tiêm, mật độ kháng thể bình quân chỉ còn cao gấp 27,5 lần.
Đối với những người được tiêm bằng vaccine của Moderna.
Mật độ kháng thể vào thời điểm 1 tháng và 3 tháng sau khi tiêm.
Lần lượt cao gấp 70,3 lần và 36 lần.
So với thời điểm trước khi tiêm.
Trong khi đó, nghiên cứu của các nhà khoa học Israel cho thấy.
Mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ tư có thể giảm 75% nguy cơ tử vong ở người trên 60 tuổi.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Aberdeen đã xem xét kết quả từ 158 nghiên cứu.
Gồm hơn 270.000 người tham gia ở khắp nơi trên thế giới.
Để xác định tác động của COVID-19 với người mắc tiểu đường.
Theo đó, người mắc bệnh tiểu đường có nguy cơ tử vong cao hơn

Và khả năng chuyển vào ICU cao hơn 1,59 lần.
Khi mắc COVID-19, nguy cơ tử vong của bệnh nhân tiểu đường tăng lên đáng kể.
So với bệnh nhân không có bệnh lý này.
Cụ thể, người mắc bệnh tiểu đường có nguy cơ tử vong cao hơn 1,87 lần.
Và khả năng phải chuyển vào ICU cao hơn 1,59 lần.
Bên cạnh đó, dữ liệu tổng hợp từ nhiều nguồn nghiên cứu trên thế giới cũng chỉ ra.
Bệnh nhân tiểu đường có nguy cơ cao phải nhập viện trong điều kiện nguy kịch.
Và điều trị oxy cao áp cao hơn người bình thường.
Số liệu thống kê cho thấy tỷ lệ bệnh nhân mắc tiểu đường khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Cần điều trị oxy cao áp cao hơn 1,44 lần.
Đồng thời, người nhập viện trong tình trạng nặng và nguy kịch cao hơn 2,88 lần.
Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí Endocrinology, Diabetes and Metabolism.
Bệnh nhân tiểu đường ở Trung Quốc, Hàn Quốc và Trung Đông.
Có nguy cơ tử vong cao hơn so với những bệnh nhân đến từ các nước EU hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, báo cáo dữ liệu từ bệnh nhân ở các nước EU và Mỹ không có quá nhiều sự khác biệt.
Điều này củng cố thêm những kết luận về sự tác động của hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Đến việc giảm nguy cơ tử vong của bệnh nhân COVID-19 có bệnh lý nền.
Các chuyên gia cho rằng, kiểm soát lượng đường huyết giúp bệnh nhân giảm thiểu nguy cơ tử vong do COVID-19.
Trong bối cảnh đại dịch, việc tăng cường các phòng khám bệnh tiểu đường ngoại trú.
Đảm bảo theo dõi nhất quán bệnh nhân tiểu đường.
Và tối ưu hóa việc kiểm soát đường trong máu sau khi nhiễm COVID-19 có ý nghĩa quan trọng với bệnh nhân.
Sau đây là cập nhật tình hình COVID-19 tại Triều Tiên.
Thưa quý vị, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên ngày hôm nay, 16 tháng 5,
Ghi nhận thêm 8 người chết do sốt vài ngày sau khi xác nhận nhiễm COVID-19 đầu tiên ở nước này.
Con số nói trên nâng tổng số người chết ở Triều Tiên lên 50.
Kể từ khi Triều Tiên ngày 12 tháng 5 xác nhận có ca COVID-19 đầu tiên.
Ca nhiễm biến thể phụ tàng hình BA2 của biến thể Omicron sau hơn 2 năm tuyên bố không ghi nhận ca nhiễm nào.
Theo AFP dẫn lại thông tin từ báo chí Triều Tiên.
Tính đến nay đã có tổng cộng 1.213.550 ca bị sốt ở Triều Tiên.
Và còn ít nhất 564.860 người đang được điều trị.
Ngày 15 tháng 5, hãng thông tấn KCNA đưa tin nhiều người trong số trường hợp tử vong.
Bất cẩn trong việc dùng thuốc do thiếu kiến thức và hiểu biết về căn bệnh nhiễm biến thể tàng hình của biến thể Omicron.
Cũng như biện pháp điều trị chúng.
Theo Yonhap, báo chí Triều Tiên dùng từ người bị sốt thay vì bệnh nhân COVID-19 hay ca nhiễm được xác nhận.
Có thể là do Triều Tiên thiếu các bộ xét nghiệm.
Hoặc thiết bị khác để xác nhận ca nhiễm.
Triều Tiên tuần trước lần đầu tiên thừa nhận.
đang phải đối mặt với một làn sóng COVID-19 bùng nổ.
Trong đó, giới chuyên gia bày tỏ lo ngại rằng.
Nước này với cơ sở vật chất y tế hạn chế.
và chưa triển khai chương trình tiêm chủng.
Có thể bị ảnh hưởng nặng nề.
Với ca tử vong tăng nhanh chóng như vậy.
Triều Tiên cũng đang nâng mức cảnh báo về đại dịch COVID-19.
Bên cạnh đó là đẩy mạnh những biện pháp chống dịch lên cao nhất.
Trước tình hình dịch bệnh đang có dấu hiệu căng thẳng.
Mới đây, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un đã chủ trì một phiên họp khẩn cấp.
Yêu cầu quân đội ổn định nguồn cung thuốc ở Bình Nhưỡng.
Trong bối cảnh đang đối phó đợt bùng phát COVID-19.
Theo Reuters, hãng thông tấn nhà nước KCNA đưa tin.
Tại cuộc họp khẩn cấp của Bộ Chính trị hôm 15 tháng 5.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã chỉ trích thái độ làm việc vô trách nhiệm.
Và khả năng tổ chức, điều hành yếu kém của nội các.
Cũng như ngành y tế công cộng.
Chính phủ đã ra lệnh phân phối nguồn thuốc dự trữ.
Nhưng ông Kim cho rằng thuốc chưa đến tay người dân một cách kịp thời.
Và chính xác thông qua các hiệu thuốc, theo KCNA.
Ông Kim yêu cầu triển khai một lực lượng quân y hùng hậu.
Nhằm ổn định ngay việc cung cấp thuốc ở Bình Nhưỡng.
Cùng ngày, Chủ tịch Triều Tiên cũng đến các hiệu thuốc nằm gần sông Taedong.
Ở Bình Nhưỡng để tìm hiểu về nguồn cung và hoạt động mua bán thuốc.
Ông Kim nói rằng các nhà thuốc không được trang bị tốt.
Để thực hiện những chức năng của mình một cách trơn tru.
Không có khu vực bảo quản thuốc thích hợp.
Ngoài các quầy trưng bày và nhân viên bán hàng không có trang phục vệ sinh phù hợp.
Theo KCNA, Triều Tiên đang thực hiện các biện pháp khẩn cấp nhanh chóng.
Để kiểm soát dịch bệnh.
Nhưng không có dấu hiệu cho thấy Bình Nhưỡng sẽ chấp nhận các đề nghị quốc tế về vaccine.
KCNA đưa tin vào ngày 15 tháng 5 rằng.
Tất cả các tỉnh, thành phố và quận hạt trên cả nước đã bị phong tỏa hoàn toàn.
Và các đơn vị làm việc, đơn vị sản xuất và đơn vị dân cư đóng cửa từ sáng ngày 12 tháng 5.
Và việc tuần tra nghiêm ngặt và chuyên sâu đối với tất cả người dân đang được tiến hành.
Trước đó một ngày, Chủ tịch Kim cho biết.
Làn sóng COVID-19 đã đẩy nước này vào tình trạng hỗn loạn lớn.
Và kêu gọi một cuộc chiến toàn lực để ngăn chặn bùng phát dịch bệnh.
KCNA đưa tin.
Các cơ quan y tế đã thiết lập thêm nhiều chốt phòng chống dịch.
Và khẩn trương vận chuyển vật tư y tế đến các bệnh viện và trạm y tế.
Trong khi các quan chức cấp cao đã tặng thuốc dự trữ.
Báo cáo cho biết.
Phần lớn các trường hợp tử vong là vì bất cẩn cho việc dùng thuốc.
Do thiếu kiến thức và hiểu biết về biến thể Omicron.
và phương pháp điều trị đúng đắn.
Với cơ sở y tế vật chất hạn chế và chưa triển khai chương trình tiêm chủng.
Triều Tiên rất có thể sẽ đối mặt với làn sóng dịch COVID-19 đầy khó khăn trong thời gian tới.
Nếu không kiểm soát triệt để được sự lây lan của virus.
Còn tại Trung Quốc, từ ngày 16 tháng
5, Trung tâm Tài chính Thượng Hải sẽ cho phép các doanh nghiệp, trung tâm thương mại, siêu thị, nhà thuốc.
Mở cửa trở lại theo từng giai đoạn sau nhiều tuần đóng cửa để ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Theo Phó thị trưởng Thượng Hải Chen Tông.
Thời gian gần đây, chính quyền thành phố cũng đang đẩy mạnh việc mở cửa các doanh nghiệp.
Và cho phép người lao động trở lại làm việc để đảm bảo nguồn cung cấp mặt hàng thiết yếu.
Theo vị quan chức này, số địa điểm kinh doanh được vận hành trở lại trong thành phố đã tăng từ mức thấp nhất.
Là chưa đến 1.400 cơ sở lên 10.625 cơ sở.
Lượt giao hàng hàng ngày cũng tăng lên mức 5 triệu.
Các doanh nghiệp sẽ được phép mở cửa đợt này, bao gồm trung tâm thương mại, chợ truyền thống và các hiệu làm tóc.
Các địa điểm như trung tâm thương mại, cửa hàng tiện ích, siêu thị, cửa hàng tạp hóa.
Và các nhà thuốc sẽ được phép mở cửa trở lại theo giai đoạn.
Trong khi các chợ truyền thống và các hiệu cắt tóc cũng được mở lại với công suất hạn chế.
Hiện vẫn chưa rõ người dân thành phố có được phép ra ngoài tự do hay vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách.
Đây là đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng nhất tại Thượng Hải nói riêng và Trung Quốc nói chung trong vòng 2 năm qua.
Khoảng 25 triệu người dân thành phố được yêu cầu tuân thủ các biện pháp giãn cách để phòng dịch áp dụng từ đầu tháng 4.
Chính quyền Thượng Hải đặt mục tiêu dỡ bỏ hạn chế vào giữa tháng 5.
Khi không ghi nhận số ca mắc mới bên ngoài các trung tâm cách ly trong 3 ngày.
Số ca mắc mới tại Thượng Hải bắt đầu giảm với 166 ca nhiễm mới.
Và 1.203 ca không có triệu chứng ghi nhận trong ngày 14 tháng 5.
Việc ca mắc giảm và chính quyền quyết định mở lại một số hoạt động cho thấy.
Đây là những tín hiệu tích cực về dịch COVID-19 trong suốt khoảng thời gian chiến đấu với virus vừa qua.
Chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình giao thông trong nước.
Thưa quý vị, tối ngày 15 tháng 5, một vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa 5 xe ô tô trên đường vành đai 3 trên cao.
Theo hướng Mai Dịch đi Linh Đàm, khiến cho giao thông ùn tắc kéo dài.
Khoảng 20 giờ ngày 15 tháng 5, tại đường vành đai 3 trên cao.
Hướng Mai Dịch đi Linh Đàm, một chiếc xe tải tông vào đuôi một xe ô tô tải khác.
Dừng đỗ không cảnh báo trên làn đường phía ngoài cùng, được phép chạy xe với tốc độ 80 km trên giờ.
Cũng tại thời điểm này, ba xe ô tô con đi cùng chiều phía sau xe tải trên cũng lần lượt tông vào đuôi nhau.
Trong đó, một chiếc xe ô tô hiệu Ford không giữ khoảng cách, không làm chủ tốc độ.
Nên tông mạnh vào đuôi xe ô tô hiệu Honda phía trước, khiến xe này bị lật, chắn ngang đường vành đai 3 trên cao.
Vụ tai nạn xảy ra khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc kéo dài hàng km.
Các lối rẽ trên đường vành đai 3 cũng xảy ra tình trạng trên, ảnh hưởng đến việc lưu thông của đường Phạm Hùng, Nguyễn Xiển.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân được cho là do xe tải mang biển kiểm soát 98C 020XX gặp sự cố dừng giữa đường.
Bốn xe ô tô phía sau đâm dồn toa. Sự việc khiến tuyến đường vành đai 3 trên cao bị ùn tắc kéo dài.
Ngay sau đó, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Với đội cảnh sát giao thông số 7 và đội cảnh sát giao thông số 6 phân luồng phương tiện từ xa.
Toàn bộ lối lên đường vành đai 3 hướng Mai Dịch Linh Đàm tạm thời bị phong tỏa, không cho xe cộ đi lại để xử lý vụ việc.
Theo đội cảnh sát giao thông số 14, vụ tai nạn khiến các phương tiện bị hư hỏng nặng, nhưng may mắn không xảy ra thương vong.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội khuyến cáo người điều khiển phương tiện di chuyển ở vành đai 3 trên cao.
Chủ động chọn lộ trình đi lại.
Tại huyện Thanh Chương, mới đây một chiếc xe ô tô con bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt sau khi đang lưu thông trên quốc lộ 46C.
Rất may cả 4 thành viên trong một gia đình trên xe đều kịp thoát ra an toàn.
Vào tối 15 tháng 5, ông Phan Bá Ngọc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ cháy xe ô tô con. Rất may không có thiệt hại về người khi cả bốn thành viên trong một gia đình trên xe đều kịp thoát ra an toàn.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 13 h ngày 15 tháng 5, xe ô tô mang biển kiểm soát.
55XX do anh NTH sinh năm 1985, trú ở xã Cát Văn, huyện Thanh Trương, điều khiển di chuyển trên quốc lộ 46C.
Khi xe đi đến địa phận xóm Liên Khai, xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Phát hiện sự việc, anh Hát cùng vợ và hai con nhỏ hốt hoảng tông cửa thoát ra ngoài, đồng thời hô hoán người dân xung quanh ứng cứu.
Nhưng do trời nắng nóng nên ngọn lửa nhanh chóng thiêu rụi hoàn toàn chiếc xe. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về Covid-19 cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.